Đồn biên phòng A Mú Xung, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai phối hợp với công an xã A Mú Xung.
Vừa bắt giữ 4 công dân khi đang chuẩn bị vượt suối Lũng Pô xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thị Thu Trang sinh năm 1987 và Lê Tiến Nguyện sinh năm 1995.
Cùng chú tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, là hai chị em ruột khai nhận đang trên đường đưa dẫn hai công dân.
Gồm Lò Thị Công và Lò Thị Kiên, dân tộc Thái, 20 tuổi, cùng ở tỉnh Điện Biên xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Với giá 3 triệu đồng một người thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nguyện là đối tượng đã 4 lần tổ chức đón đưa 8 người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Thu lợi bất chính 18 triệu đồng.
Riêng Trang từ Trung Quốc nhập cảnh trái phép về Việt Nam, trú tại thành phố Yên Bái.
Lực lượng chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính 3 triệu đồng một người đối với Lò Thị Công và Lò Thị Kiên.
Khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.